Theo Thương vụ Việt Nam tại Nigeria cho biết, một số doanh nghiệp Việt Nam bị đối tác kinh doanh xấu tại Nigeria chiếm đoạt tài sản.
Thời gian vừa qua, công ty trách nhiệm hữu hạn HTN tp Hồ Chí Minh ký kết hai hợp đồng nhập khẩu gỗ xẻ dạng hộp xuất xứ Cameroon.
Với đối tác xuất khẩu Nigeria Rosohan System Nigeria Limited.
Sau đó, công ty trách nhiệm hữu hạn HTN đã chuyển tổng số tiền đặt cọc là 69.350 usd.
Cho đến nay đã 3 năm, không những không hoàn thành hợp đồng hợp tác mà Rosohan System Nigeria Limited.
Vẫn diễn nhiều lý do không chính đáng, không thực hiện hợp đồng và không trả lại số tiền đặt cọc.
Bộ Công Thương khuyến cáo các doanh nghiệp nhập khẩu trong nước tuyệt đối không giao dịch với đối tác này.
Tránh bị chiếm đoạt như trường hợp nêu trên.